Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án bắt tạm giam 3 đối tượng để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Dương Quang Hợp, sinh năm 1986, Đỗ Đức Vượng, sinh năm 1994, quê Ninh Bình và Dương Văn Toàn, sinh năm 1991, quê Tuyên Quang.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng đầu năm 2019, Phạm Văn Lưu, sinh năm 1981, và Tống Văn Hạnh cùng có hộ khẩu thường trú tỉnh Lào Cai và Lê Hữu Năm, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tỉnh Ninh Bình, rủ nhau đi đánh bạc nhưng không có tiền.
Qua giới thiệu, các đối tượng này đã liên hệ với nhóm của Hợp, Vượng và Đoàn để vay 300 triệu đồng đi đánh bạc, với thỏa thuận nếu thắng sẽ phải chia 50% số tiền thắng bạc.
Khi chơi đánh bạc, nhóm của Lưu, Hạnh và Năm thua hết tiền.
Và không có khả năng trả nợ.
Để đòi nợ, nhóm của Hợp, Vượng và Đoàn dùng súng khống chế bắt giữ Lưu, Hạnh và Năm về giam lỏng tại một căn hộ trong khu dân cư Việt Sinh, phường An Phú, thị xã Thuận An và bắt phải liên hệ với người nhà để trả nợ.
Nhận được tin báo, Công an thị xã Thuận An đã nhanh chóng điều tra xác minh và kịp thời giải cứu các con nợ, tiến hành kiểm tra nơi ở của các đối tượng.
Công an đã thu giữ hai khẩu súng, 30 viên đạn, 5 cây mã tấu cùng với nhiều giấy tờ, sổ sách, tờ rơi, giấy mượn tiền liên quan đến việc cho vay tín dụng đen.